và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Xoáy và gió giật có thể xảy ra trong cơn dông. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.